Với mục tiêu thúc đẩy cơ chế hợp tác song phương, tận dụng tối đa lợi ích hiệp định CPTPP mang lại, tối ngày 25 tháng 5 tại Hà Nội đã diễn ra cuộc họp trực tuyến giữa Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh và Bộ trưởng phụ trách Thương mại Quốc tế, xúc tiến xuất khẩu và doanh nghiệp nhỏ Canada Mary Ng.
Tại cuộc họp, hai bộ trưởng bày tỏ vui mừng về tăng trưởng trao đổi thương mại hai chiều cao trong những năm gần đây, đặc biệt là khi hiệp định CPTPP đi vào hiệu lực, với tổng kim ngạch xuất nhập khẩu năm 2019 khoảng 4,77 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 23% so với năm 2018.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đánh giá cao việc hai bên đã nỗ lực triển khai thực thi hiệu quả Hiệp định CPTPP với những chương trình hành động cụ thể nhằm tạo điều kiện cho cộng đồng doanh nghiệp hai bên tiếp cận và khai thác thị trường của nhau.
Bộ trưởng phụ trách thương mại quốc tế, xúc tiến xuất khẩu và doanh nghiệp nhỏ Canada, thống nhất quan điểm của Bộ trưởng Trần Tuấn Anh, đồng thời nhấn mạnh vai trò quan trọng của Việt Nam trong chiến lược đa dạng hóa thị trường hướng về khu vực châu Á-Thái Bình Dương của Canada.
Bà Bộ trưởng hy vọng Việt Nam sẽ ủng hộ Canada và thúc đẩy việc sớm khởi động đàm phán FTA giữa Canada và các nước ASEAN, đồng thời là cầu nối để Canada có một mối quan hệ tốt trong cộng đồng ASEAN.
Hai bộ trưởng thống nhất, trong bối cảnh đại dịch COVID-19 còn diễn biến phức tạp, hai bên sẽ duy trì mô hình trao đổi trực tuyến thường xuyên ở các cấp để triển khai các hoạt động hợp tác, thúc đẩy thương mại, kết nối giao thương, đóng góp kịp thời, tháo gỡ các khó khăn đúng lúc cho cộng đồng doanh nghiệp hai bên, góp phần tăng cường mối quan hệ hợp tác kinh tế song phương.